Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa chỉ đạo các ngành địa phương tiếp tục phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Trong đó đề nghị các cơ quan là thành viên ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Ủy ban nhân dân các quận huyện đánh giá kết quả bước đầu thực hiện.
Kịp thời biểu dương các tổ chức cá nhân chung tay phòng chống dịch trong cộng đồng.
Các ngành liên quan báo cáo tình hình hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp trên địa bàn.
Đánh giá tác động của dịch bệnh đến tình hình sản xuất công nghiệp, hoạt động thương mại.
Dự báo các kịch bản và đề xuất giải pháp để ổn định phát triển sản xuất trong thời gian tới.